Chiều ngày 10 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo để thông tin về vụ việc nam thanh niên chết bên lề đường ở huyện Nhà Bè.
Và trên người đầy thương tích được phát hiện vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 8 trước đó.
Đại tá Trần Văn Hiếu, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết.
Qua điều tra, công an xác định nạn nhân là anh Lê Hoàng Phúc, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tỉnh An Giang, nơi ở hiện nay ở tỉnh Long An.
Tiến hành lấy lời khai những người có liên quan, đồng thời ra soát nhanh.
Cơ quan điều tra xác định đối tượng nghi vấn là Đinh Trọng Tiến, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú quận 3, nơi ở hiện tại quận 7.
Sau khoảng 50 tiếng đồng hồ truy xét điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã bắt được Đinh Trọng Tiến đang lẫn trốn ở tỉnh Bến Tre.
Tại cơ quan điều tra, Tiến khai khoảng 19 h ngày 6 tháng 8, nạn nhân chạy xe máy từ Long An đến nhà Tiến tại quận 7 để rủ đi nhậu.
Trên đường đi, Tiến yêu cầu Phúc trả lại số tiền đã mượn trước đó thì xảy ra mâu thuẫn xô xát và Tiến đã rút dao bấm đâm nhiều nhát khiến Phúc tử vong.
Sau khi gây án, Tiến chạy xe về nhà rửa vết máu trên dao rồi bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Theo chỉ huy công an huyện Nhà Bè, để phá nhanh vụ án, lực lượng phá án đã chia nhiều tổ công tác rà soát camera, các mối quan hệ của người trong diện tình nghi, manh mối để lại hiện trường.
Từ việc phát hiện phiếu tiêm chủng của nạn nhân, cơ quan điều tra đã xác định lai lịch nạn nhân.